Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra hội nghị công bố các quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương đã công bố các quyết định của Bộ Chính trị.
Điều động phân công đồng chí Nguyễn Hồng Lĩnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu làm Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Điều động phân công chỉ định đồng chí Phạm Viết Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Tây Ninh, tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Biểu tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao những đóng góp và tin tưởng các đồng chí Nguyễn Hồng Lĩnh, Phạm Viết Thanh trên cương vị công tác mới tiếp tục nỗ lực lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thành công các nghị quyết của Đảng.